Sáng nay ngày 4 tháng 5, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết đang truy tìm đối tượng.
Đập vỡ kính xe ô tô để trộm tài sản với số tiền bị mất là 50.000 đô la Mỹ.
Trước đó, khuya ngày 3 tháng 5, Công an phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Tiếp nhận trình báo của người dân về việc bị kẻ gian đập cửa kính ô tô lấy đi số tài sản lớn trong xe.
Theo đó, nạn nhân đậu xe trên đường 30 tháng 4, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một để đi công việc.
Khi quay trở lại thì tá hỏa phát hiện xe của mình bị kẻ gian đập kính phía giữa xe, lấy đi 50.000 usd để bên trong.
Thời điểm khi xảy ra vụ việc, khu vực hiện trường trời mưa lớn.
Tiếp nhận thông tin, công an thành phố Thủ Dầu Một đã trích xuất camera an ninh.
Lấy lời khai những người liên quan để làm rõ vụ việc.